Vào khoảng 17 h 30 chiều ngày 24 tháng 5, tại ngã ba đường Tránh Huế thuộc địa phận thôn 1B, xã Thủy Phù, thị xã Hương Thủy.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Hương Thủy tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 43C 13.267.
Do tài xế Trần Ngọc Giàu, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng điều khiển theo hướng Đà Nẵng Huế có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển 52 thùng xốp chứa gần 3,5 tấn sản phẩm nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối và đang trong quá trình phân hủy.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến lô hàng và khai nhận vận chuyển số nội tạng trên từ Đà Nẵng ra Huế và các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Sau khi thu giữ số nội tạng trên, cơ quan công an đã thông báo cho lực lượng thú y tiến hành bơm thuốc tiêu độc khử trùng và tiến hành tiêu hủy theo quy định của pháp luật.